Trước những sai phạm trong quản lý đất công tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc tại quận 9.
Ubnd tp Hcm đã yêu cầu các bên liên quan khẩn trương thu hồi đất bị lấn chiếm.
Tuy nhiên đến nay, việc thực hiện còn chậm trễ.
Một số đơn vị cố tình chây ý không bàn giao đất.
Trong khi các cơ quan có trách nhiệm lại chưa có phương án xử lý kịp thời.
Trên cơ sở kết luận số 25 của thanh tra, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ra thông báo số.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019, giao Ban Quản lý công viên phối hợp các sở ngành liên quan, Ủy ban Nhân dân quận 9.
Tập trung thực hiện các giải pháp thanh lý và yêu cầu bàn giao mặt bằng, thu hồi đất.
Đối với 19 hợp đồng cho các cá nhân, tổ chức thuê đất sai quy định.
thời gian hoàn thành trong tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tuy nhiên đến nay mới chỉ có 10 hợp đồng đã thanh lý, bàn giao mặt bằng.
Ba hợp đồng đã thanh lý nhưng mới bàn giao một phần mặt bằng.
Đặc biệt, năm hợp đồng đã hết hạn nhưng một số đơn vị cố tình không giao trả mặt bằng.
Ban quản lý công viên đã mời làm việc từ 2 đến 4 lần hoặc tống đạt thông báo.
Bằng đơn vị thừa phát lại đến các công ty này nhưng không có kết quả.